Chị Trần Thùy Linh ở quận Hoàng Mai, Hà Nội cho biết, trước khi trẻ đi học, giáo viên chủ nhiệm tổ chức họp phụ huynh để thông báo những việc cần chuẩn bị.
Trong đó đề nghị cha mẹ trò chuyện với con về việc sẽ quay trở lại trường, thiết lập các thói quen mới giúp trẻ không bỡ ngỡ.
Chị Linh nói, ngày đi học trẻ được dặn mang khẩu trang dự phòng, một khăn mặt cá nhân, hai bộ quần áo.
Còn lại nhà trường đã giặt, giấy chăn, gối, bát đũa để trẻ sinh hoạt trong ngày đầu tới trường.
Bé cũng háo hức mong chờ được gặp bạn, gặp cô, chị Linh nói.
Nhiều phụ huynh khác cho biết đã chờ đợi ngày trẻ đi học trực tiếp từ lâu.
Đại diện một số trường ngoài công lập cho biết, trước đây tùy trường quy định, trẻ học từ 2 tuần trở lên sẽ đóng học phí cả tháng.
Nhưng trong điều kiện hiện nay, trẻ học nửa tháng thì sẽ tính phí nửa tháng để thu hút trẻ.
Bà Nguyễn Thị Thu Hằng, trưởng phòng giáo dục đào tạo huyện Đan Phượng cho biết.
Địa phương chủ yếu là các cơ sở giáo dục mầm non, công lập nên không gặp nhiều khó khăn khi hoạt động trở lại.
Qua khảo sát có 87,7% trẻ ở độ tuổi nhà trẻ và 92% trẻ ở độ tuổi mẫu giáo đăng ký đến trường.
Phòng Giáo dục và Đào tạo yêu cầu các cơ sở giáo dục trang trí chuẩn bị đón trẻ với tinh thần phấn khởi.
Thu hút trẻ vì các cháu đã ở nhà với người thân quá lâu.
Bà Đường Thị Lệ, Phó trưởng phòng Giáo dục và Đào tạo quận Hà Đông cũng nói.
Quận có khoảng 30 trẻ mầm non trong độ tuổi đến trường.
Có 80% cha mẹ đăng ký đưa con đến lớp.
Mở cửa trở lại, trường công lập khá thuận lợi, đội ngũ giáo viên không ai nghỉ việc.
Trường lớp được duy trì vệ sinh sạch sẽ.
Riêng khối tư thục có khoảng 20 nhóm lớp giải thể vì không đủ tiền thuê nhà, giáo viên bỏ việc.
Các cơ sở khác cũng gặp khó về đội ngũ, nhưng khi hoạt động, cơ sở sẽ tuyển dụng thêm.
Trong khi đó, quận Hoàng Mai có 352 cơ sở giáo dục mầm non tư thục.
Nhưng tỷ lệ trẻ đăng ký đến trường trong ngày đầu khá thấp, chiếm 66%.
Số giáo viên của các nhóm lớp đăng ký đi làm từ hôm nay đạt 63,2.
So với tỷ lệ trẻ đăng ký trở lại trường, trước mắt quận này có thể đáp ứng được nhu cầu.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội thông tin, đơn vị đã xin ý kiến của Sở Y tế.
Về phương án xử lý F trong trường mầm non và được hướng dẫn áp dụng như các bậc học khác, đảm bảo an toàn, linh hoạt.
Nếu phát hiện trẻ nào hiện dương tính với COVID-19 thì thực hiện việc giả soát những trẻ tiếp xúc gần để bố mẹ theo dõi, test nhanh cho bé.
Như vậy với phương án mới sẽ không còn việc một trẻ trở thành F0, cả lớp nghỉ học như quy định trước đây.
Có thể nói các quy định mở cửa trường học mới, chuẩn bị vật dụng cá nhân cho trẻ, vấn đề đóng học phí.
Đặc biệt là phương án xử lý F linh hoạt trong trường mầm non là những nỗ lực của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Và các trường trên địa bàn Hà Nội nhằm đưa trẻ quay trở lại trường trong trạng thái an toàn nhất.
Tạo môi trường học đường tốt và cởi mở trong khuôn khổ, giúp các bậc phụ huynh có thể an tâm đưa con đến trường.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Cố vấn cao cấp của Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam.
Với tình hình hiện tại của Việt Nam và thế giới, rất khó khẳng định Hà Nội đạt được miễn dịch cộng đồng hay chưa.
Tỷ lệ tiêm chủng rất cao không có nghĩa là đạt miễn dịch cộng đồng và không phải tiêm vaccine là không bị lây nhiễm.
Mặt khác, một số người dù mắc COVID-19 nhưng vẫn chưa có khả năng tái nhiễm nhiều lần.
Trong khi để đạt được miễn dịch cộng đồng với một dịch bệnh.
Thì một người khi mắc bệnh thì không nhiễm lại trong thời gian ngắn.
Từ thực tế trên, ông Phu cho rằng rất khó để nói Hà Nội hay bất kỳ nơi nào đã đạt được miễn dịch cộng đồng.
Nguy cơ bùng phát dịch bệnh vẫn luôn hiện hữu nếu người dân chủ quan.
Vì vậy, dù Việt Nam đã chuyển sang kiểm soát rủi ro, thích ứng an toàn với dịch bệnh.
Nhưng chúng ta không được lơ là, vẫn phải thực hiện các biện pháp phòng dịch và tuân thủ 5K của ngành y tế.
Còn theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Khả năng đạt miễn dịch cộng đồng với dịch COVID-19 của Hà Nội hiện rất khó đạt được.
Thực tế để đạt miễn dịch cộng đồng với một bệnh thì không ghi nhận thêm người mắc bệnh đó nữa.
Ngoài việc COVID-19 có thể gây tái nhiễm, hiệu lực của các loại vaccine COVID-19 hiện hành.
Cũng là nguyên nhân khiến tiến sĩ Nguyễn Huy Nga có ý kiến như vậy.
Ông cho biết bệnh được coi là đạt được miễn dịch cộng đồng khi vaccine phòng bệnh khó đạt hiệu lực lâu dài.
Trong khi các loại vaccine COVID-19 thường chỉ có hiệu lực vài tháng, không bền vững.
Khác với những quan điểm trên, bác sĩ Trương Hữu Khanh, nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh.
Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm lại cho rằng hiện Hà Nội đã đạt được miễn dịch cộng đồng với COVID-19.
Bác sĩ Khanh nói, đạt miễn dịch cộng đồng không có nghĩa là không còn ai mắc covid mười chín.
Đạt miễn dịch cộng đồng an toàn nghĩa là vẫn có người mắc nhưng tỷ lệ thấp.
Cùng với đó là ca bệnh nặng tử vong cũng giảm.
Theo tính toán thì cứ 5 người Hà Nội thì một người mắc COVID-19 và đây mới là con số thống kê.
Còn thực tế có thể lớn hơn nhiều lần, thậm chí có người không khai báo hoặc không biết mình đang mắc bệnh.
Tỷ lệ này kết hợp với độ bao phủ vaccine rất cao cho thấy Hà Nội đã đạt miễn dịch cộng đồng với COVID-19.
theo thống kê của bộ y tế kể từ đầu dịch việt nam có mười một trăm sáu mươi chín chín trăm hai mươi chín
Đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 110 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 102.850 ca nhiễm.
Riêng đợt dịch thứ tư từ 27 tháng 4, Việt Nam thêm 10.162.185 ca COVID-19.
Trong đó 8.494.715 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, với câu hỏi liệu Hà Nội đã đạt miễn dịch cộng đồng hay chưa?
Nhiều chuyên gia cho rằng đây là tình trạng rất khó đạt được bởi COVID-19 vẫn lây lan mạnh.
Và hiệu quả của vaccine hiện hành không cao.
Tuy nhiên, bên cạnh đó cũng có ý kiến ngược lại, có lẽ chúng ta sẽ cần phải theo dõi thêm diễn biến dịch bệnh.
Tại Việt Nam để có kết luận chính xác.
Nhiều chuyên gia dự đoán với những gì đang diễn ra, nếu không xuất hiện thêm đột biến.
Thì tình hình dịch tại Việt Nam và trên thế giới sẽ có cải thiện nhiều, dần quay về trạng thái bình thường mới.
Nghĩa là chấp nhận vẫn có dịch trong cộng đồng nhưng không gây ra nhiều nguy hiểm trong xã hội.